Dịch sốt xuất huyết tại Đồng Nai và các tỉnh thành phố phía Nam đang diễn biến phức tạp.
Số ca mắc bệnh gia tăng đáng báo động. Trước tình hình này, ngành chức năng của các địa phương.
Và Bộ Y tế đã và đang tăng cường các biện pháp phòng chống dịch bệnh nguy hiểm này.
Xã Xuân Mỹ là địa phương đã có 17 ổ dịch sốt xuất huyết, nhiều nhất của huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai.
Đây cũng là nơi tập trung nhiều đồng bào dân tộc Chơ Rô sinh sống.
Nhận thức về phòng chống bệnh sốt xuất huyết còn hạn chế.
Tới hộ nhà dân để tuyên truyền cho dân cách phòng chống bệnh sốt xuất huyết.
Cách là phải diệt lăng quăng rồi chống muỗi đốt để không có xảy ra cái dịch bệnh nhiều ở trên địa bàn xã.
Khi mà phát hiện mà có cái ca mà bệnh á, bệnh thì chúng tôi cũng tiến hành kết hợp phun xịt với diện rộng.
Còn tại phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa đã ghi nhận có hơn 700 ca mắc.
Sốt xuất huyết.
tăng hơn 200 linh so với cùng kỳ năm ngoái.
Một trong những nguyên nhân được xác định là do một bộ phận người dân vẫn còn rất thờ ơ trong phòng chống dịch bệnh nguy hiểm này.
Thực tế là có một số hộ gia đình còn ít cái số đó là người ta thực hiện chưa được tốt lắm.
Người ta vẫn còn lơ là và người ta cũng chưa đánh giá được cái tính nguy hiểm của sốt xuất huyết.
Cho nên là những cái trường hợp đó là phải tăng cường cho nhiều lần.
Ví dụ anh tuyên truyền lần thứ nhất anh không được thì phải tuyên truyền lần thứ hai.
Từ đầu năm 2019 đến nay, toàn tỉnh Đồng Nai đã ghi nhận gần 6.000 ca sốt xuất huyết.
Tăng hơn ba lần so với cùng kỳ năm ngoái.
Tỉnh cũng chi hơn 10 tỷ đồng cho công tác phòng chống dịch sốt xuất huyết.
Tuy nhiên hiện đang là thời gian cao điểm của mùa mưa.
Nên dịch bệnh sốt xuất huyết tiếp tục gia tăng là điều khó tránh khỏi.
Trọng tâm đặt sắp tới cho Đồng Nai cũng như khu vực phía Nam.
Cái thứ nhất là chúng ta phải làm sao giám sát thật tốt.
Giám sát ở đây chúng ta phải giám sát cả các cái vector, các bọ gậy lăng quăng và muỗi.
Để chúng ta biết được cái tình hình bọ gậy lan muỗi như thế nào.
Nếu như mà thấy cái chỉ số đó nó tăng thì chúng ta phải xử lý ngay.
Bởi vì nó là tiền đề mà là lây bệnh cho sốt xuất huyết.
Vấn đề thứ hai nữa là chúng ta giám sát các ca bệnh sốt xuất huyết.
Theo các chuyên gia, đến nay vẫn chưa có vaccine phòng chống sốt xuất huyết.
Nên cách tốt nhất để người dân phòng chống bằng cách đậy kín tất cả các dụng cụ chứa nước.
Loại bỏ các vật liệu phế thải, không cho mũi đẻ trứng.
Đồng thời ngành y tế và chính quyền các địa phương thực hiện hiệu quả chiến dịch diệt loang quăng.
tăng cường thông tin tuyên truyền nhằm nâng cao nhận thức của người dân về phòng chống dịch bệnh xuất xuất huyết